hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ly 26 triệu dân. Cuba sẽ sớm cấp phép cho vaccine ngừa COVID-19 dạng xịt. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID.

Trên cả nước. Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 2 tháng 4 năm 2022, thông tin các ca mắc mới COVID-19. Tính từ 16 giờ ngày 1 tháng 4 đến 16 giờ ngày 2 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 65.619 ca nhiễm mới, trong đó 3 ca nhập cảnh và 65.616 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 6.939 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 42.193 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 7.423, Đắk Lắc 3.999, Nghệ An 2.911, Yên Bái 2.
Phú Thọ 2 770, Bắc Giang 2 439, Quảng Ninh 2 378, Lào Cai 2 283, Hà Giang hai.
Thái Bình 1.911, Quảng Bình 1.857, Bắc Ninh 1.758, Vĩnh Phúc 1.706, Lạng Sơn 1.600.
Tuyên Quang 1 497, Bắc Cạn 1 497, Sơn La 1 319, Hà Nam 1 158, Thái Nguyên 1 100.
Cao Bằng 1.111, Hải Dương 1.088, Vĩnh Long 988, Cà Mau 978, Hưng Yên 956, Lâm Đồng 936, Lai Châu 877, Bình Định 834, Bình Dương 748, Quảng Trị 747, Hồ Chí Minh 746, Tây Ninh 737, Bình Phước 728, Hà Tĩnh 715.
Điện Biên 661, Hòa Bình 661, Ninh Bình 648.
Quảng Ngãi 618, Nam Định 571, Thừa Thiên Huế 563, Bến Tre 557, Đà Nẵng 525, Đắk Nông 481, Thanh Hóa 465, Bà Rịa Vũng Tàu 412, Phú Yên 358, Trà Vinh 342, Hải Phòng 302, Khánh Hòa 294, Bình Thuận 264, Quảng Nam 259, An Giang 150, Kiên Giang 146, Bạc Liêu 140.
Con Tum 121, Long An 115, Cần Thơ 80, Đồng Nai 40, Đồng Tháp 26, Hậu Giang 16, Ninh Thuận 13, Tiền Giang 10.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Lào Cai giảm 521, Vĩnh Phúc giảm 496, Hòa Bình giảm bốn trăm linh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Đắk Lắc tăng 900 ca, Bắc Ninh tăng 383 ca.
Bình Phước tăng 61 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 81.203 ca một ngày.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.716.282 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 98.279 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 9 700.
Trong đó có 7.710.537 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 488 939 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 596.056 ca, Nghệ An 398.008 ca, Bình Dương 378.296 ca.
Hải Dương 346.361 ca. Tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 106.878 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 7.713.354 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 2.276 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.770 ca, thở oxy dòng cao HFNC 218 ca.
Thở máy không xâm lấn 64 ca, thở máy xâm lấn 224 ca, ECMO 0 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 1 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 2 tháng 4, ghi nhận 37 ca tử vong.
Tại Hà Nội 4, Quảng Ninh 3, Trà Vinh 3, An Giang 2, Bạc Liêu 2, Bến Tre 2, Bình Định 2, Bình Dương 2, Hậu Giang 2, Kiên Giang 2, Sóc Trăng 2, Cà Mau 1, Cần Thơ 1, Điện Biên 1, Hà Giang 1, Hòa Bình 1, Lâm Đồng 1, Lạng Sơn 1, Nghệ An 1, Tây Ninh 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 44 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.563 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị, một trong những biện pháp cụ thể phòng tránh các vấn đề hậu COVID-19.
Là hạn chế nguy cơ nhiễm bằng cách tiêm vaccine.
Hiện công tác tiêm chủng diện rộng ở Việt Nam vẫn đang được tiến hành.
Nhằm đảm bảo tất cả người dân đều được tiêm ít nhất hai mũi vaccine COVID-19.
Ngày 1 tháng 4, trong một năm kể từ đợt chuyển lô vaccine COVID-19 đầu tiên, hơn 61 triệu liều tới Việt Nam.
Người đứng đầu cơ chế tiếp cận vaccine công bằng COVAX, đã chia sẻ những đánh giá trân trọng.
Với chiến dịch tiêm chủng ngừa COVID-19 ở Việt Nam.
Trong email gửi tới truyền thông quốc tế, Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng Gavi.
Tổ chức đồng dẫn dắt cơ chế COVAX và cơ chế tiếp cận toàn cầu.
Chia sẻ những đánh giá rất tích cực của bà Aurelia Nguyễn.
Giám đốc điều hành COVAX về những gì Việt Nam đã làm được trong thời gian qua.
Việt Nam đã xuất sắc trong chiến dịch vận động tiêm chủng của mình.
Đã đạt được độ phủ vaccine rộng khắp trong nhóm những người cao tuổi.
Nhóm nguy cơ cao nhất và trong các nhóm dân số mở rộng khác.
Hơn 79% người dân Việt Nam tới nay đã được tiêm hai liều vaccine COVID-19.
Dấu mốc này có thể đạt được là nhờ rất nhiều sáng kiến.
Như các điểm tiêm chủng linh hoạt đã được thiết lập trên cả nước.
Giúp một tỷ lệ lớn người dân được tiêm chỉ trong vòng 5 tháng.
Và lúc cao điểm đã có hơn 2,1 triệu liều vaccine được tiêm chỉ trong một ngày.
Trong năm qua, Việt Nam đã triển khai nhiều chiến lược thiết yếu mang lại thành công trong phân phối vaccine.
Và tôi muốn chúc mừng người dân Việt Nam cũng như Bộ Y tế Việt Nam vì sự tận tụy của họ với bình đẳng vaccine.
trong một năm trước ngày một tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
Hơn 61 triệu liều vaccine COVID-19 thông qua cơ chế COVAX đã được chuyển tới Việt Nam.
Giúp khởi động chiến dịch tiêm chủng ngừa COVID-19 trên toàn quốc.
Số liều đó tương đương với mức độ phủ vaccine cho khoảng 32% dân số Việt Nam vào thời điểm ấy.
Tới nay, Việt Nam đã nhận được tổng cộng hơn 64 triệu liều vaccine covid mười chín.
Của các hãng Pfizer, AstraZeneca và Moderna thông qua cơ chế COVAX.
Có thể thấy việc vận động tổ chức tiêm chủng vaccine hiệu quả cho người dân.
Là một trong những điểm sáng trong đường lối chính sách phòng và chống dịch.
Của các ban ngành chức trách Việt Nam nói chung và Bộ Y tế nói riêng.
Nhờ các chỉ đạo.
Linh động, sáng tạo, kịp thời. Hiện tại hơn 79% người dân Việt Nam tới nay.
được tiêm hai liều vaccine covid mười chín.
Hy vọng trong tương lai, Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy thế mạnh.
Và triển khai hiệu quả hoạt động tiêm chủng vaccine hơn nữa.
Để ổn định sức khỏe của người dân trước đại dịch COVID-19.
Mới đây, trước các quy định về cơ chế phòng dịch thời điểm bình thường mới.
Ổn định cuộc sống, thủ đô Hà Nội yêu cầu các cơ quan liên quan.
Tăng cường hơn nữa trách nhiệm theo thẩm quyền, đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Khắc phục việc áp dụng quy định chống dịch gây ảnh hưởng bức xúc cho dân.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch khắc phục những hạn chế khuyết điểm.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Nội dung kế hoạch thể hiện việc triển khai các biện pháp còn thiếu nhất quán.
Đặc biệt ảnh hưởng nhiều tới đời sống nhân dân, có lúc gây bức xúc.
Vì vậy, thành phố yêu cầu nâng cao hơn nữa trách nhiệm người đứng đầu các đơn vị địa phương.
Đảm bảo tính chủ động, linh hoạt, tự chịu trách nhiệm.
Thực hiện quan điểm thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo, đẩy mạnh phân cấp, phân quyền.
Trong tổ chức thực hiện đi đôi với đảm bảo nguồn lực và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng y tế, các lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Các nhiệm vụ, giải pháp về an ninh chính trị, trật tự và an toàn xã hội.
Ubnd tp yêu cầu chủ động phòng ngừa, ngăn chặn các vụ việc phức tạp.
Gây dối an ninh trật tự và phòng chống tội phạm, tăng cường kiểm tra.
Kịp thời chấn chỉnh, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch.
Và phòng chống tham nhũng tiêu cực, chủ động kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm.
Các trường hợp lợi dụng tình hình dịch bệnh để lừa đảo, phát tán tin giả.
Xuyên tạc, kích động nhân dân về công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, Hà Nội yêu cầu các cơ quan liên quan thực hiện đầu tư nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Thí điểm tăng số trạm y tế, nhân viên y tế theo quy mô dân số, không theo địa giới hành chính.
Đánh giá báo cáo chính phủ về kết quả thực hiện để rút kinh nghiệm và chỉ đạo trong thời gian tiếp theo.
Song cũng cần sự tham gia của cả hệ thống y tế tư nhân để chia sẻ với y tế nhà nước trong công tác phòng chống dịch.
Hệ thống cũng sẽ triển khai thống nhất và có hiệu quả việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý.
Báo cáo và chia sẻ thông tin về vaccine, xét nghiệm điều trị, hậu cần, an sinh xã hội.
Phục vụ đời sống nhân dân, hỗ trợ công tác chống dịch COVID-19.
Tóm lại, trong thời gian qua, việc phòng chống dịch có nhiều ưu điểm.
Song cũng bộc lộ nhiều hạn chế.
Kế hoạch đã chỉ rõ hai vấn đề chính là thiếu nhất quán trong đường lối chỉ đạo.
Và thiếu nhân lực y tế tại các nơi có mật độ dân số cao.
Việc phát hiện nhược điểm và đưa ra giải pháp này sẽ giúp hỗ trợ rất nhiều.
Cho các kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 trong tương lai.
Rút ra nhiều kinh nghiệm, đạt hiệu quả tối ưu.
Liên quan đến tình hình tiêm chủng vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Chúng tôi đã đưa tin trong những bản tin trước.
Hai loại vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế đưa vào tiêm.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là vaccine Pfizer, tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và vaccine Moderna tiêm cho nhóm từ 6 đến dưới 12 tuổi.
Tuy nhiên, không tiêm trộn hai loại vaccine này.
Bộ Y tế đã có thông báo chính thức vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Sẽ về Việt Nam vào tuần tới và sẽ triển khai tiêm chủng ngay từ tuần thứ hai của tháng 4.
Ngay khi các thủ tục kiểm định và chứng nhận xuất xưởng của vaccine hoàn tất.
Nhu cầu vaccine sử dụng cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi ở Việt Nam.
Theo tính toán bước đầu khoảng 21,9 triệu liều.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho hay, ngày 5 tháng 2.
Chính phủ ban hành nghị quyết 14 về việc mua vaccine phòng covid mười chín.
Để tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo các cơ quan làm việc rất thận trọng.
Từng bước khoa học và khách quan trên cơ sở tham khảo chương trình tiêm chủng của các nước.
Các khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO để đảm bảo tiêm chủng về an toàn.
Do đó, thời gian qua, Bộ Y tế đã họp hội đồng tư vấn sử dụng vaccine.
Về việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Ý kiến của WHO về khuyến cáo chính thức cho Việt Nam về tiêm chủng cho trẻ trong lứa tuổi này.
Bộ Y tế đã phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương khảo sát, thăm dò ý kiến của người dân về việc tiêm cho trẻ.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ 5 đến 11 tuổi.
Sẽ triển khai theo chiến dịch miễn phí tại các cơ sở tiêm chủng cố định.
Ở trạm y tế phường xã, bệnh viện, điểm tiêm lưu động và trường học.
Trẻ trong độ tuổi đi học sẽ được lập danh sách theo lớp.
Bao gồm học sinh lớp 6 của trường trung học cơ sở, học sinh đang học trường tiểu học từ lớp 1 đến lớp 5.
Và trẻ 5 tuổi đang học mẫu giáo.
Những trẻ không đi học sẽ được điều tra và lập danh sách tại cộng đồng để đảm bảo không bỏ lỡ cơ hội tiêm chủng.
Đối với từng lứa tuổi thì cần tiến hành tiêm đúng loại vaccine theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Cần thận trọng, đảm bảo từng bước chính xác để đảm bảo hiệu quả của công tác tiêm chủng.
Cũng như hiệu quả của các loại vaccine.
Hoạt động tiêm chủng cũng nên được nhanh chóng tiến hành để hạn chế nguy cơ rủi ro cho sức khỏe trẻ nhỏ trước khi quay trở lại trường học.
Thưa quý vị, như đã nói ở trên, việc tiêm chủng vaccine COVID-19 đang được tiến hành tương đối hiệu quả.
Nhưng vẫn còn một số nhóm đối tượng chưa có tên trong hoạt động này.
Trong quá trình thực hiện chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Ngành y tế tp hcm ghi nhận vẫn còn hơn 4.200 người chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nguyên nhân chính của tình trạng trên là do người dân lo ngại tác dụng phụ của vaccine.
Người thuộc nhóm chỉ hoãn trích ngừa vaccine.
Để ngăn chặn nguy cơ bệnh nhân mắc COVID-19 diễn tiến nặng tử vong trong tháng 3 năm 2022.
Tp Hcm đã triển khai chiến dịch cao điểm bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Người trong nhóm nguy cơ cao cần chủ động trích vaccine ngừa COVID-19 để bảo vệ sức khỏe trong thời gian diễn ra chiến dịch.
Cơ quan chức năng đã đi từng ngõ gõ từng nhà, ra từng đối tượng để cập nhật danh sách những người thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi có kèm bệnh nền.
Thực hiện xét nghiệm cấp thuốc điều trị cho người F và vận động người trong nhóm nguy cơ cao trích vaccine ngừa covid mười chín.
Theo báo cáo của các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tính đến tháng 3 năm 2022, công tác giả soát lập danh sách được 440.497 người thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi kèm bệnh nền.
Riêng trong tháng 3, thành phố đã rà soát phát hiện 4.206 người thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi, kèm theo bệnh nền chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong đợt cao điểm bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao, chỉ có 3 trường hợp tử vong do COVID-19, 2 ca tử vong tại bệnh viện và 1 ca tử vong tại nhà.
Từ thực tế trên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố kêu gọi người dân tăng cường các biện pháp bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Trong đó chích ngừa vaccine là giải pháp hiệu quả để hạn chế nguy cơ nhiễm bệnh và giảm thiểu rủi ro bệnh diễn tiến nặng, tử vong.
Người thuộc nhóm nguy cơ khi không may mắc COVID-19 phải chủ động khai báo để được hỗ trợ điều trị kịp thời.
Nhiều người tránh tiêm vaccine phòng COVID-19 bởi lẽ vẫn còn tâm lý hoang mang, lo sợ các tác dụng không mong muốn của vaccine.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng thuộc nhóm các bệnh có nguy cơ cao cũng chưa được tiến hành tiêm chủng khi chưa đảm bảo các yếu tố sức khỏe.
Vì vậy mới dẫn đến tình trạng hơn 4.200 người dân tại thành phố Hồ Chí Minh chưa được tiêm vaccine phòng chống COVID-19.
Tuy nhiên, mọi người cũng không nên quá lo lắng.
Vì những lời bàn tán vô căn cứ xung quanh việc tiêm chủng mà cần tin tưởng vào đường lối lãnh đạo chống dịch của nhà nước.
Vì thực tế tình hình chống dịch tại Việt Nam đang có những dấu hiệu tích cực.
Xin được chuyển qua những tin tức về tình hình COVID-19 quốc tế.
Trong 24 giờ qua, ghi nhận hơn 490 triệu ca mắc COVID-19 trên toàn cầu.
Trong đó Hàn Quốc đứng đầu với 264.171, đánh số ngày thứ hai liên tiếp số ca lây nhiễm mới ở dưới mốc 300.000 ca.
Tính đến 9 giờ sáng ngày 2 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Thế giới ghi nhận tổng cộng 490.043.442 ca mắc COVID-19, trong đó có 6.171.238 ca tử vong.
Số bệnh nhân COVID-19 đã bình phục 424.525.463 người, trong khi vẫn còn 58.974.537 người đang phải điều trị.
Mỹ tiếp tục là quốc gia chịu tác động nặng nề nhất của dịch COVID-19.

81 811 791 ca mắc, trong đó 1 007 953 ca tử vong.
Tiếp theo là Ấn Độ với 43.026.736 ca mắc, trong đó 521.293 ca tử vong.
Brazil với 29.975.165 ca mắc, trong đó có 660.065 ca tử vong.
Tiếp đến là Đức với 231.910 ca và Pháp với 148.629 ca.
Xét về lục địa, châu Âu đứng đầu thế giới về số ca mắc.
với 197.537.381 ca. Châu Á đứng thứ hai khi ghi nhận tổng cộng 139.515.480 ca nhiễm.
Tiếp đến là Bắc Mỹ, 96.624.411 ca mắc.
Ngày 2 tháng 4, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC công bố số liệu cho thấy.
Trung Quốc đại lục ghi nhận 2.129 ca mắc mới trong ngày 1 tháng 4, tăng so với mức 1.827 ca của ngày trước đó.
Trong số này, Thượng Hải ghi nhận
Ca không triệu chứng, 260 ca có triệu chứng.
Cho đến nay, Trung Quốc đại lục đã ghi nhận tổng cộng 153.232 ca, trong đó có 4.638 ca tử vong.
Cùng ngày, Mỹ thông báo dỡ bỏ một chỉ thị y tế công cộng được áp dụng do đại dịch COVID-19.
Trong đó yêu cầu trục xuất những người di cư tại biên giới nước này.
Trong khi đó, từ ngày 1 tháng 4, Canada nới lỏng các biện pháp nhập cảnh đối với du khách nước ngoài.
Đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Giới chức nước này tiếp tục điều chỉnh.
Các biện pháp kiểm dịch dựa trên tình hình dịch tễ trong nước và nước ngoài.
Trước những ca mắc về biến thể Omicron, Cơ quan Y tế Công cộng Canada cảnh báo các biến thể mới có nguy cơ xuất hiện.
Và nước này vẫn cần cảnh giác, sẵn sàng thực hiện các biện pháp ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Số ca mắc COVID-19 trên thế giới cho đến thời điểm hiện tại lên tới 490 triệu ca.
Con số này vẫn không ngừng tăng lên.
Dù Mỹ đang đứng đầu thế giới về ca mắc mới.
Tuy nhiên, các biện pháp nới lỏng, dỡ bỏ cách ly khiến nhiều nước cũng gật gù đồng ý.
và lựa chọn con đường tiêm vaccine để sống chung với covid mười chín.
Hơn lúc nào hết, Việt Nam cần đẩy nhanh các biện pháp tiêm chủng.
Để không xảy ra bất kỳ tình huống và sự cố đáng tiếc nào trong tương lai.
Tiếp tục đến với những diễn biến mới nhất tại Thượng Hải.
Số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục tại Thượng Hải, thành phố chiếm 3 phần tư trường hợp không có triệu chứng của cả nước.
Khiến thành phố này trở thành nơi thử nghiệm cho sự ứng phó linh hoạt của chính phủ nước này.
Hôm ngày 1 tháng 4, sau khi chính quyền Thượng Hải Trung Quốc áp đặt phong tỏa thành phố với hơn 2,6 triệu dân.
Các trung tâm thương mại tại đây đã phải đóng cửa để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Tối 31 tháng 3, chính quyền Thượng Hải kéo dài lệnh phong tỏa đối với các quận ở khu vực phía đông.
Cũng như bắt đầu phong tỏa các khu vực phía tây thành phố theo kế hoạch.
Theo hướng dẫn mới, những người sống tại thành phố đông dân nhất của Trung Quốc phải ở nhà.
Cho tới khi đợt bùng dịch được thành phố kiểm soát.
Thậm chí người dân còn không được ra ngoài vứt rác hay dắt chó đi dạo.
Giao thông công cộng tại hầu hết các khu vực trong thành phố tạm ngưng.
Mặt khác, các doanh nghiệp được coi là không thiết yếu như nhà hàng và trung tâm thương mại cũng phải đóng cửa.
Lệnh phong tỏa được áp dụng nhằm ngăn chặn sự bùng phát của biến thể dễ lây lan Omicron trong gần một tháng qua.
Các khu vực phía đông sông Hoàng Phố, thành phố Thượng Hải sẽ phải đóng cửa trong 5 ngày.
Sau đó, lệnh phong tỏa được áp dụng ở các quận phía tây sông Hoàng Phố trong 5 ngày tiếp theo.
Bên cạnh đó, chính quyền Thượng Hải cho biết họ sẽ dỡ bỏ các biện pháp phong tỏa khu vực phía đông thành phố theo từng giai đoạn.
Đợt bùng phát dịch bệnh lần này tại Trung Quốc được coi là chưa quá nghiêm trọng so với mức độ lây lan đại dịch toàn cầu.
Thế nhưng số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục tại Thượng Hải, thành phố chiếm 3/4 trường hợp không có triệu chứng của cả nước.
Khiến thành phố trở thành nơi thử nghiệm cho sự ứng phó của chính phủ.
Phương pháp này nhằm kiểm tra, truy tìm và cách ly tập trung tất cả các trường hợp dương tính.
Hôm ngày 1 tháng 4, các nhà chức trách Trung Quốc cho biết số ca nhiễm hàng ngày của thành phố đã giảm bớt trong vòng 2 ngày liên tiếp.
Theo báo cáo ngày 31 tháng 5, Trung Quốc ghi nhận thêm 4.144 ca mắc mới không có triệu chứng, 358 trường hợp có triệu chứng.
So với con số tương ứng 5.298 và 355 vào ngày 30 tháng.
Tuy nhiên, không ít người dân bày tỏ sự hoài nghi.
về số liệu báo cáo hàng ngày trung quốc đã đặt tên là trung quốc
Đặt câu hỏi về cách khai báo các trường hợp y tế trên hệ thống.
Mặc dù Thượng Hải công bố danh sách ca nhiễm mỗi ngày.
Một số người dân cho biết các trường hợp dương tính tại khu vực của họ sau vài ngày mới được cập nhật hoặc hoàn toàn không được đưa vào.
Chính quyền thành phố Thượng Hải không trả lời yêu cầu bình luận về vấn đề này.
Trong thời gian giãn cách, người dân chỉ được phép ra khỏi nhà để xét nghiệm.
Chính quyền Thượng Hải yêu cầu người dân tới xếp hàng kiểm tra phải đứng cách nhau 2 mét.
Hôm 31 tháng 3, hãng tin Tân Hoa Xã cho hay.
Trung tâm Triển lãm Quốc tế mới Thượng Hải SNIEC, nơi thường xuyên tổ chức các triển lãm thương mại như Shanghai Auto Show.
Hiện trở thành trung tâm kiểm dịch lớn nhất thành phố với hơn 15.000 giường.
Cuộc khảo sát của Phòng Thương mại Hoa Kỳ tại Thượng Hải thực hiện hôm ngày 1 tháng 4 đã chỉ ra.
Có tới 54% trong tổng số 167 người tham gia khảo sát dự báo doanh thu hàng năm của thành phố sẽ sụt giảm do dịch bệnh bùng phát.
Ông Eric Chang, Chủ tịch Phòng Thương mại Hoa Kỳ tại Thượng Hải cho biết.
Những thỏa thuận như vậy có thể áp dụng ngắn hạn nhưng sẽ không bền vững về lâu dài.
Tôi hy vọng đây là biện pháp quyết liệt mang tính tạm thời để ngăn chặn sự lây lan.
Bên cạnh đó, chính quyền Thượng Hải cho biết mặc dù sân bay tại thành phố vẫn mở cửa, nhưng nhiều chuyến bay đã bị hủy bỏ.
Chưa rõ việc Thượng Hải sẽ còn phải đối mặt với bao nhiêu ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày.
Tuy nhiên thực tế, 26 triệu dân đóng cửa đã khiến kinh tế và tâm lý người dân nước này bị ảnh hưởng nặng nề.
Chính quyền Trung Quốc sẽ đối phó bằng cách nào?
Chúng ta cùng chờ đợi và hy vọng anh bạn láng giềng sẽ thực sự vượt qua nỗi ám ảnh COVID-19.
Thích nghi từng bước với dịch bệnh để không có bất cứ nỗi sợ hãi nào đe dọa cuộc sống của người dân.
Mới đây, Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học CIGB của Cuba mới đây cho biết.
Sẽ sớm đề nghị cơ quan y tế quốc gia cấp phép sử dụng khẩn cấp như một liều tăng cường cho vaccine Mambisa.
Một trong số ít các loại chế phẩm ngừa COVID-19 sử dụng qua đường mũi đang được nghiên cứu và phát triển trên thế giới. Cụ thể, CIG.
B cho biết đang thực hiện cùng lúc hai thử nghiệm lâm sàng với Mambisa.
Một trên những bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh và chưa từng tiêm bất cứ loại vaccine ngừa virus SARS-CoV-2 nào trước đó.
Và một trên những người khỏe mạnh đã hoàn thành phác đồ tiêm chủng.
Các thử nghiệm lâm sàng đã chứng minh vaccine Mambisa có khả năng phản ứng miễn dịch niêm mạc cao chống lại virus SARS-CoV-2.
Do đó có thể ngăn ngừa hiệu quả sự lây lan của virus và cung cấp mức độ miễn dịch khử trùng nhất định.
Mabisa là vaccine đường mũi, tức là sử dụng đường niêm mạc để tạo ra phản ứng tức thì ngay khi virus xâm nhập vào cơ thể.
Nhanh chóng vô hiệu hóa mầm bệnh và triệt tiêu khả năng tái tạo.
Còn ở Việt Nam hiện nay, Viện Pasteur Nha Trang đang tuyển khoảng 3.000 tình nguyện viên từ 18 tuổi trở lên để thử nghiệm vaccine COVID-19 dạng xịt.
Bà Trịnh Thị Bích Thủy, Giám đốc Trung tâm Đào tạo Quản lý Khoa học, Hợp tác Quốc tế, Viện Pasteur Nha Trang cho biết.
Vaccine đang thử nghiệm là của Trung Quốc, dạng phun sương xịt mũi, sản xuất theo công nghệ vector virus. Ưu điểm của loại vaccine này là đường dùng ít xâm lấn.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam thử nghiệm lâm sàng vaccine dạng phun sương qua đường mũi.
Vaccine này đã thử nghiệm qua giai đoạn 1 và 2, chứng minh được tính an toàn, khả năng sinh miễn dịch, thử nghiệm giai đoạn 3 tại Việt Nam.
Colombia, Philippines, Nam Phi và Indonesia.
Rõ ràng việc Cuba sớm áp dụng vaccine cho thấy hiệu quả của vaccine ngừa COVID-19 dạng xịt mũi là rất cao.
Mới nhất, các nhà khoa học Australia đánh giá đây là một sự cải tiến có thể tạo ra những tác động lớn trên toàn cầu.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.